Tối qua ngày 16 tháng 2, Bộ Tư pháp đã tổ chức cuộc gặp với trên 80 đại sứ đại diện, trưởng đại diện, tham tán và đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Để cùng đánh giá lại kết quả hợp tác năm 2016 và mục tiêu nhiệm vụ trong năm 2017.
Phát biểu tại cuộc gặp, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long khẳng định Việt Nam luôn xác định hợp tác quốc tế về pháp luật là nhu cầu nội tại.
Để hoàn thiện hơn công tác xây dựng hệ thống pháp luật, nhất là trong các lĩnh vực mới mà Việt Nam còn ít kinh nghiệm.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Việt Nam bày tỏ tin tưởng năm 2017 sẽ là năm khởi đầu cho giai đoạn phát triển mới quan trọng của Việt Nam.
Với các tổ chức quốc tế trong lĩnh vực tư pháp để tạo chuyển biến mới, phục vụ tốt hơn nhu cầu phát triển và hội nhập quốc tế của đất nước.